Tại huyện Sapa, tỉnh Lào Cai vừa xảy ra hiện tượng 3 vạn con cá hồi chết bất thường.
Gây thiệt hại nhiều tỷ đồng cho hai hộ gia đình nuôi thả cá giống này.
Trước hiện tượng hàng vạn con cá hồi đang có biểu hiện chết bất thường.
Ông Nguyễn Thái Bình, chủ trang trại chăn nuôi ở huyện Sapa.
Đã nhanh chóng huy động các thành viên trong gia đình chặn nguồn nước để tiến hành xả bể.
Nhưng đã không kịp, hơn 2 vạn con cá hồi sắp đến kỳ thu hoạch.
Ngửa bụng chết, ước tính thiệt hại khoảng 2 tỷ đồng.
Một số bể cá hồi khác ở phía dưới trang trại của ông Bình do dùng chung nguồn nước cũng bị chết theo.
Được biết, nguồn nước dẫn vào các bể cá hồi nói trên cũng là nguồn nước sinh hoạt của 76 hộ dân thôn Nậm Cang 1.
Nhưng khi thấy cá hồi chết, người dân đã kịp thông báo cho nhau không sử dụng.
Hiện cơ quan chức năng của huyện Sapa, tỉnh Lào Cai đang vào cuộc điều tra tìm nguyên nhân của vụ việc này.